Về vụ lợi dụng khai thác rừng trồng, cắt hạ cây rừng tự nhiên ở xã Sơn Hội, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Hiện tại, Chi cục Kiểm lâm tỉnh đã tạm giữ hơn 140 tấn cây rừng tự nhiên bị cắt hạ, tương đương với khoảng 130 mét khối gỗ.
Trong đó, ông Nguyễn Thanh Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã đã tự ý khai thác khoảng 90 tấn cây tự nhiên.
Ông Huỳnh Văn Trọng khai thác khoảng 50 tấn.
Hai hộ trên đều trú ở thôn Tân Lương, xã Sơn Hội, được Ủy ban nhân dân huyện Sơn Hòa cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với diện tích hơn 20 ha từ năm 2010.
Trong đó hộ ông Hà là hơn 13 hectare, ông Trọng hơn 6,6 hectare.
Năm 2012, hai hộ này trồng rừng keo và đến tháng 9 năm 2017 cùng làm đơn xin khai thác, được Ủy ban Nhân dân xã Sơn Hội xác nhận.
Lợi dụng việc khai thác rừng trồng, họ đã chặt luôn cây rừng tự nhiên nằm xen kẽ.
Ngoài xử lý hai hộ trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh vừa có công văn đề nghị Ủy ban Nhân dân các huyện có dự án phát triển lâm nghiệp để cải thiện đời sống vùng Tây Nguyên là Sơn Hòa, Đồng Xuân và Sông Hinh thực hiện đúng chức năng quản lý rừng tại địa phương.